Và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ cô gái tử vong trên sofa ở một căn hộ chung cư cao cấp thuộc địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, dư luận băn khoăn việc cô gái được cho là đã tử vong hơn một năm trước nhưng thi thể khô lại. Chuyên gia pháp y đã đưa ra một số nhận định để lý giải hiện tượng cô gái được phát hiện chết khô trên ghế sofa tại căn hộ chung cư cao cấp ở Hà Nội. Một chuyên gia pháp y cho biết, vụ việc trên đang được các cơ quan chức năng điều tra và không thấy hiện vật cụ thể.
Theo thông tin ban đầu, việc cô gái nằm tử vong trên ghế sofa tại một căn hộ chung cư cao cấp trong tình trạng khô lại, không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc như một số ý kiến nhận định. Tuy nhiên, có thể do trong phòng kín mát, không có ký sinh trùng nên khả năng phân hủy.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại một căn hộ chung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Thời điểm phát hiện vụ việc, cô gái nằm trên sofa và đã khô lại. Thời điểm tử vong được xác định là khoảng hơn một năm trước.
Trước thời điểm phát hiện, một người đàn ông trình bày với ban quản lý tòa nhà.
về việc có căn hộ tầng 32 khóa trái cửa lâu ngày và muốn thuê lại.
Người này nhờ ban quản lý tòa nhà mở cửa và cho xem căn hộ.
Sau đó sẽ tìm chủ nhân để hỏi thuê.
Ban quản lý tòa nhà đã đồng ý cùng người đàn ông muốn thuê nhà đến căn hộ trên tìm hiểu.
Đến nơi, họ nhận thấy có dấu hiệu nghi vấn nên mở cửa căn hộ.
Và phát hiện tử thi người phụ nữ nằm trên ghế sofa.
Trong tình trạng đã khô.
Ngay sau đó, ban quản lý tòa nhà báo tin cho cơ quan công an.
Một số cư dân cho biết nạn nhân từng ở đây 2 năm trước nhưng sau đó không còn xuất hiện.
Cuối năm 2022, cư dân có thấy mùi hôi thối và báo cho ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên mùi thối cũng không nồng nặc và khó chịu.
Nên mọi người cứ nghĩ là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Đáng chú ý, theo một cư dân sống cùng tầng với nạn nhân cho biết.
chỉ được kể lại từ năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai, căn nhà này có hai người ở.
Một người đàn ông và phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Tháng 9 năm 2022, những người bên cạnh nghe thấy bên trong căn hộ.
Có tiếng cãi cọ giữa hai người kèm theo tiếng động.
Được biết, trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch, tòa nhà S403.
Chủ căn hộ 3206 này mang tên DPMK.
Đáng chú ý, căn hộ này vẫn còn nợ tiền điện tiền nước.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Sau đó nhà cung cấp dịch vụ.
Đã thực hiện cắt điện cắt nước của căn hộ trên do chủ hộ chưa thanh toán tiền.
Tại hiện trường, điện thoại di động của cô gái này đã bị tháo sim.
Nên trước đó ban quản lý không thể liên lạc được.
Lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân.
Ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc.
Bố mẹ nạn nhân đã đến nhận con và cho biết.
Con gái của họ mua chung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu.
Gia đình đi tìm con suốt 2 năm nay.
Ngày 28 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ cho biết.
Cô gái trẻ được phát hiện chết khô.
đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bộ hài cốt của chị Nguyễn Thu Thanh.
Được phát hiện trong bể phốt của gia đình một người dân.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trở thành từ khóa hot search thời gian gần đây.
Với sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận.
Từng chi tiết liên quan đến vụ án đều đang trở thành ẩn số.
Đặt ra nhiều khó khăn thách thức với lực lượng chức năng.
Do thời gian đã trôi qua hàng thập kỷ, hiện trường vụ án cũng không còn.
Theo thông tin mới đây nhất, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án sát hại người.
Để điều tra nguyên nhân cái chết bí ẩn của bộ hài cốt này.
Hài cốt phụ nữ mất tích 13 năm ở Hải Phòng, khởi tố vụ án giết người.
Sáng ngày 19 tháng 12, đại diện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Liên quan vụ hải cốt người phụ nữ mất tích 13 năm được tìm thấy trong bể nước thải.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án sát hại người.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988.
Trú ở làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Hải cốt chị T được ông Nguyễn Văn Quỳ phát hiện vào ngày 6 tháng 12.
Trong quá trình đi tìm cháu mất tích.
Nơi tìm thấy hài cốt chỉ cách nhà chồng của chị T khoảng 300 mét.
Cơ quan chức năng xác định hai cốt người phụ nữ xấu số có đường bị lún sọ, khả năng bị thương.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Hé lộ cuộc điện thoại bí ẩn ngày đông giá rét.
Giấu người phụ nữ giao ga mất tích 13 năm.
Cuộc điện thoại gọi giao gà bí ẩn.
Ngày 13 tháng 12, theo người thân của nạn nhân thì chị Thanh lập gia đình với anh Tiến.
Người cùng thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân vào năm 2006.
Hai vợ chồng sinh được một bé trai và ở riêng cách nhà bố mẹ chồng vài chục mét.
Hằng ngày thì chị Thanh phụ trách việc buôn bán ga tại cửa hàng gia đình.
Còn anh Tiến thì làm nghề lái xe tải nên thường đi sớm về khuya.
Có đợt theo xe theo hàng phải xa vài ngày.
Tính tình hiền lành, chịu thương chịu khó, vợ chồng chị Thanh anh Tiến được người dân trong thôn, trong xã rất quý mến.
Khi nhận được hung tin chị Thanh mất tích sau lần giao ga định mệnh vào một ngày đông giá rét cuối năm 2010.
Khiến ai nấy đều bàng hoàng.
Bà Phan Thị Được, mẹ chồng của chị Thanh kể lại, đêm mùng 3 tháng 12 năm 2010.
Chị Thanh nhận được cuộc điện thoại yêu cầu giao một bình ga.
Nên đã nhờ bà Được trông cậu con trai 3 tuổi để chị đi xe máy chở ga giao cho khách.
Đến chiều tối đợi mãi không thấy con dâu về, bà Được nóng ruột gọi điện thoại liên tục nhưng không được.
Như có linh cảm điều chẳng lành, bà được thông báo cho gia đình thông gia.
Rồi cùng với mọi người tỏa đi khắp nơi tìm kiếm.
Nhưng chị Thanh vẫn bặt vô âm tín.
Chính quyền xã Lại Xuân cũng liên tục phát đi thông tin tìm kiếm chị Thanh trên hệ thống loa truyền thanh.
Thời điểm chị Thanh mất tích, anh Tiến, chồng của chị, đang theo xe hàng vào miền Nam.
Nhận được tin cũng vội vã trở về quê nhà.
Anh Mạc Văn Duy, em rể của nạn nhân Thanh nhớ lại, ngày hôm đó mọi người tìm kiếm thâu đêm suốt sáng.
Đến sáng ngày 4 tháng 12 năm 2010, chiếc xe máy quay Trung Quốc cũ của chị Thanh dùng để chở ga.
Được ông Phan Văn Đạt phát hiện dưới khu vực cửa cống trong lúc tháo nước trong đầm nuôi cá ra sông Kinh Thầy.
Đầm cá của ông Đạt nằm ở cuối thôn Pháp Cổ, cách xa khu dân cư.
Cách hiện trường nơi tìm thấy bộ hài cốt khoảng 300 m và cách nhà chị Thanh khoảng 700 m.
Việc kiếm tìm khắp hang cùng ngõ hẻm, dọc bờ đê, trong đầm cá và ngoài sông Kinh Thầy được kéo dài cả tháng.
Hễ nghe ở đâu người dân hay cơ quan chức năng phát hiện có người mất là nữ thì gia đình anh Duy, anh Tiến tức tốc tìm đến để nhận dạng.
Mệt mỏi không có chút hy vọng, việc tìm kiếm cũng được gia đình hai bên nội ngoại tạm khép lại.
Nhưng gia đình vẫn nuôi hy vọng chị Thanh vẫn còn sống.
Và một ngày nào đó chị sẽ quay trở về.
Anh Duy nói ngày đó, gia đình cũng đã nghĩ đến việc trích xuất cuộc gọi điện thoại gần nhất của ai đó liên hệ với chị Thanh mua ga.
Nhưng điện thoại của nạn nhân không tìm thấy, còn đơn vị viễn thông từ chối.
Anh Duy cũng cho hay sau khi nhận được hung tin từ cơ quan chức năng về việc bộ hài cốt được tìm thấy trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Văn Quỳ là chị Thanh.
Bố mẹ chị đã suy sụp, đổ bệnh, hiện đang phải điều trị.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Theo anh Duy, bà Được và mọi người thân trong gia đình đang ngóng chờ thông tin chính thức từng ngày, từng giờ từ phía cơ quan điều tra để sớm đưa hài cốt của chị Thanh về quê an táng.
Bà Hoàng Thị Hiên, bí thư Đảng ủy xã Lại Xuân cho biết, không chỉ chính quyền mà cả người dân trong xã mong muốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng sớm điều tra làm rõ.
Thượng tá Vũ Văn Thưởng, trưởng công an huyện Thủy Nguyên, nhận định đây là vụ án mạng xảy ra gần 13 năm trước.
Mọi dấu vết tại hiện trường không còn khiến việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, theo ông Thưởng, cơ quan điều tra đang quyết tâm làm rõ.
Trước đó, ngày 7 tháng 12, ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, thức dậy không thấy con chó trong nhà đâu nên đi tìm.
Ra phía sau nhà ông Quỳ nhìn xuống bể phốt không có nắp đậy để xem con chó có bị rơi xuống đó hay không.
Bất ngờ thấy có tóc người nổi trên bề mặt.
Cầm cây chọc xuống kiểm tra, chủ nhà hoảng hốt phát hiện.
Phía dưới là một bộ hài cốt người nên vội vàng báo cho công an.
Nhận tin báo, Công an huyện Thủy Nguyên nhanh chóng có mặt, phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hải Phòng phong tỏa hiện trường để khám nghiệm, phục vụ điều tra.
Qua khám nghiệm sơ bộ, cơ quan điều tra xác định bộ hài cốt là của nữ giới, tử vong từ nhiều năm trước.
Để xác định danh tính nạn nhân, cơ quan điều tra đã lấy mẫu xương cùng mẫu vật phẩm của người thân chị Thanh gửi đi giám định ADN.
Kết quả cho thấy bộ xương đó là của chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988 ở thôn 5, thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ án nghiêm trọng này, điều khiến dư luận không khỏi xót xa đó chính là nỗi đau day dứt khôn nguôi của người nhà nạn nhân khi nghe được tin sét đánh ấy.
Hình ảnh người mẹ chồng cùng với đứa cháu thơ dại ngóng chờ tin tức trong vô vọng, hồi tưởng về hành trình 13 năm tìm con dâu, người phụ nữ chẳng thể kìm được nước mắt.
Vụ phát hiện hài cốt.
Người phụ nữ giao ga, 13 năm tìm kiếm trong vô vọng.
Ngày 12 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng cho hay đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của chị Nguyễn Thu Thờ, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Theo bà Phan Thị Đê, mẹ chồng nạn nhân, trưa ngày 3 tháng 12 năm 2010, chị Thờ nhận được cuộc điện thoại yêu cầu giao ga. Sau đó chị Thờ liền đi xe máy chở ga đến địa điểm giao hàng.
Và từ đó bặt vô âm tín. Thời điểm đó vợ chồng chị Thơ đã ra ở riêng cách nhà bà D vài bước chân. Do con còn nhỏ nên chị nhờ bà nội chăm sóc mỗi khi đi giao hàng.
2 ngày trước khi chị Thờ mất tích, chồng chị theo xe container của một người ở cùng làng vào miền Nam giao nhận hàng hóa.
Thấy con dâu đi giao ga từ giữa trưa nhưng đến chiều tối không về, điện thoại không liên lạc được, bà Đê do hỏi người thân và gia đình thông gia nhưng cũng không có thông tin gì về chị Thở.
Ngày 4 tháng 12 năm 2010, trong khi mở cống thoát nước ở khu đầm 32 ha trên địa bàn thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, cách nhà chị Thờ khoảng 1 km, người dân vô tình phát hiện một chiếc xe máy của chị Thờ vứt dưới cửa cống.
Nhận được tin vợ bỗng dưng mất tích, anh Tê tức tốc trở về cùng người nhà hai bên nội ngoại tỏa đi tìm người phụ nữ này.
Từ manh mối về chiếc xe gắn máy được phát hiện ở cửa cống khu đầm 32 hectare, gia đình nạn nhân đã huy động hàng chục người.
Tiến hành tìm kiếm kỹ lưỡng khắp khu đầm rộng khoảng hơn 30 hectare.
Ông Phan Văn Đê, bác anh Tê kể lại, lúc đó vào đầu tháng 11 âm lịch, trời rét khoảng 10 độ, nhưng bốn bố con tôi cùng hơn chục người đã lặn xuống khu vực cống 32 để tìm cháu Thờ.
Cả ngày tìm kiếm dưới cái rét cắt da cắt thịt, phải ngâm mình trong nước sâu, gia đình càng tìm càng vô vọng.
Mở rộng địa bàn tìm kiếm trong nhiều tháng trời, gia đình anh Tê còn vào các khu vực chân núi đá, lần mò tới các ngóc ngách của hệ thống hang động tại đó để tìm kiếm tung tích chị Tê.
Bà Đê, mẹ chồng nạn nhân chia sẻ.
Mỗi khi có được thông tin dù mong manh đến mấy, gia đình tôi cũng sắp xếp công việc để tìm kiếm con dâu.
Có lần nhận được thông tin một thi thể nữ chết trên sông Hồng, cả gia đình cũng lặn lội lên Hà Nội để tìm hiểu với nhiều hy vọng, nhưng cuối cùng lại trở về tay trắng.
Lúc nào tôi cũng hy vọng.
Một ngày nào đó con tôi trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Theo bà Đê, vào sáng ngày 7 tháng 12 năm 2023, khi ông Nguyễn Văn Quỷ ở thôn 5 xã Lại Xuân gặp bà Đê đang bán hàng ăn sáng gần nhà và có nói về việc phát hiện một bộ hài cốt trong bể nước.
Nhưng lúc đó bà Đê không nghĩ rằng đó là thi thể của con dâu mình. Vụ bộ xương trong bể nước có dấu hiệu bị gây thương tích khi còn sống. Hiện trường nơi phát hiện ra bộ xương là bể nước của nhà ông.
vụ bộ xương trong bể nước có dấu hiệu bị gây thương tích khi còn sống
Thần kiểm tra thì xác định đó là bộ xương người. Nhận được tin báo, Công an huyện Thủy Nguyên và Công an xã Lại Xuân đã có mặt phong tỏa, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hải Phòng khám nghiệm hiện trường. Kết quả khám nghiệm sơ bộ xác định bộ xương người là nữ giới đã tử vong nhiều năm trước. Khu vực phát
Hiện vụ việc cách xa khu dân cư, tiếp giáp khu vực núi đá nên khá hoang vắng. Một người dân sống ở thôn Pháp Cổ cho biết, tại thôn Pháp Cổ gần khu vực phát hiện bộ xương có hai người phụ nữ mất tích nhiều năm, đến nay chưa tìm.
Tung tích. Trường hợp thứ nhất là chị T cư trú cách đó khoảng hơn 200 mét. Theo người dân cho biết, vào năm 2010, chị T bị mất tích, đến nay chưa tìm thấy tung tích. Trường hợp thứ hai là chị C chưa lập gia đình, cũng trú gần khu vực phát hiện bộ xương.
Theo người dân, rất có thể bộ hài cốt này là của một trong số hai phụ nữ trên.
Sau 4 ngày lấy mẫu xét nghiệm ADN, cơ quan chức năng đã xác định được nạn nhân là chị Nguyễn Thu Tê, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân.
Kết quả giám định còn xác định nạn nhân có dấu hiệu bị gây thương tích nhiều chỗ và không loại trừ khả năng chính những vết thương này đã dẫn tới sự ra đi của chị vào 13 năm trước.
Ông Quỳ cho hay bể nước nơi phát hiện hài cốt của chị T bỏ hoang đã lâu, nằm trong khuôn viên khu vườn rộng hàng trăm mét vuông không tường rào, cách biệt nơi sinh hoạt của gia đình ông.
Nếu không phải do lần này dọn dẹp thì không biết đến bao giờ sự thật rùng rợn này mới được vén màn.
Theo thông tin được gia đình cung cấp, vào cuối năm 2010, chị T đi giao ga cho khách hàng rồi mất tích bí ẩn.
Tại thời điểm đó, chị T đã lập gia đình, đang nuôi hai con nhỏ.
Cơ quan chức năng thời điểm đó chỉ tìm thấy xe máy của chị T đã sử dụng dưới mương nước thuộc xã Lại Xuân.
Theo thông tin từ người nhà gia đình nạn nhân, khu vực phát hiện chị T chỉ cách nhà khoảng 300 mét.
Sau khi chị T mất tích, gia đình và hàng xóm cũng đã đi tìm, thậm chí báo cho cơ quan công an.
Thế nhưng chỉ tìm thấy chiếc xe của chị cạnh mương nước.
Thời gian sau, gia đình nạn nhân còn phải chịu tiếng oan khi không ít người không rõ sự tình còn cho rằng.
Chị T bỏ nhà đi theo trai và muôn vàn những câu chuyện được thêu dệt từ vụ mất tích của nạn nhân.
Hiện gia đình chị T đã nhận được tin báo của cơ quan chức năng về vụ việc trên.
Sau khi di hài của chị T được bàn giao, gia đình sẽ tổ chức lễ an táng cho người phụ nữ xấu số này.
Đồng thời gia đình cũng rất mong mỏi cơ quan chức năng sớm tìm ra được nguyên nhân sự ra đi tức tưởi của chị T.
Và cho gia đình một câu trả lời thỏa đáng.
Một vụ án với manh mối ít ỏi.
Toàn bộ hiện trường vụ việc đều không còn do đã trải qua được 13 năm, trở thành bài toán chưa có lời giải với lực lượng chức năng.
Liệu rằng trong thời gian tới đây,
Sẽ còn những tình tiết mới nào được đưa ra ánh sáng? Nghi phạm thực sự đang ở đâu?
Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.